Bệnh viện Quân y 175 vừa thực hiện thành công sáng tạo mới trong kỹ thuật ECMO.
Khi cho hai bệnh nhân cùng chạy một máy cứu sản phụ COVID-19 nguy kịch.
Đêm 8 tháng 8, Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 179.
Đã thực hiện thành công kỹ thuật ECMO cho thai phụ 33 tuần mắc Covid 19.
Mặc dù trước đó bệnh nhân đã được xử lý các tình huống cứu chữa ban đầu.
Theo phác đồ của Bộ Y tế nhưng đáp ứng rất kém.
Qua hội chẩn, các bác sĩ quyết định thực hiện kỹ thuật ECMO cho bệnh nhân.
Tuy nhiên lúc này trung tâm chỉ có hai máy đã đặt cho hai bệnh nhân trước đó.
Sau khi tham vấn các chuyên gia của Bộ Y tế.
Ekip quyết định thực hiện cho sản phụ chạy chung máy ECMO cùng một bệnh nhân khác.
Mươi phút sau khi chạy máy, tình trạng của cả hai bệnh nhân được đảm bảo.
Cho đến bây giờ đánh giá là cái kỹ thuật này đã thành công.
Và cái điểm mới của kỹ thuật là gì?
Chúng ta đã chạy một cái máy.
Mà để ở trên hai cái người bệnh. Kỹ thuật này được cho là rất là sáng tạo.
Cái SpO2 ở ngoài lúc trước ấy của chúng ta nó chỉ có le ve ở cái chỗ 80 85 thì.
Sau khi làm nó lên ngay. Đấy, 96, 98, thậm chí có lúc lên cả 100%.
Và chúng tôi đã chuyển ngay cái chế độ thở của người bệnh sang cái chế độ chỉ cần thở bảo vệ phổi.
Còn bây giờ là cái oxy trong máu của cơ thể người bệnh này hoàn toàn phụ thuộc vào cái dòng ECMO.
Cũng trong đêm 8 tháng 8, một bệnh nhân mắc Covid-19 mức độ nặng trên nền béo phì.
Kèm theo tình trạng chảy máu tiêu hóa cao, tiến triển mức độ nặng, diễn tiến xấu do mất máu và suy hô hấp do bệnh COVID-19.
Ngay lập tức bệnh nhân được can thiệp nội soi cấp cứu.
Hiện tại, tình trạng chảy máu của bệnh nhân được cải thiện, đánh giá hồi phục khả quan.
Đối với bệnh nhân nhiễm Covid 19 mức độ nặng trên nền béo phì.